Xin kính chào quý vị và các bạn.
Theo dự báo khoảng từ đêm nay đến ngày 12 thì vùng hội tụ gió hoạt động mạnh lên.
Do vậy mưa sẽ gia tăng trên khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất tại đây ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Từ ngày 13 trở đi thì mưa sẽ giảm, đồng thời nền nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông tăng cường trong 2 ngày tới.
Có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to và có thể gây ngập úng tại vùng trũng thấp.
Sang ngày 13 thì mưa sẽ giảm.
Thời tiết ngày mai khá mát mẻ với nhiệt độ cao nhất chỉ ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh miền Trung suốt dọc khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai duy trì nắng nóng, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt.
với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức ba mươi bốn ba mươi năm độ
Là 34 đến 37 độ, có nơi là trên 37 độ.
Sang ngày 12 và ngày 13 thì nắng nóng có phần thuyên giảm.
Trên khu vực này vẫn phổ biến là ít mưa.
Riêng các tỉnh Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An.
Và chiều tối và đêm ngày 12, ngày 13 có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Với các tỉnh Đà Nẵng đến khu vực Phú Yên.
Ngày mai có nắng nóng trên diện rộng.
Xuất hiện nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ là 35 ba mươi tám độ.
Có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì có mức nhiệt không quá 35 độ.
Sang hai ngày 12 và ngày 13.
Nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Trong ngày mai phổ biến ít mưa.
Ngày có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
sang ngày mười hai và ngày mười ba
Thì mưa gia tăng, tập trung nhiều.
Với lúc chiều tối và tối.
Nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Khu vực Nam Bộ trong ngày mai.
Ít mưa, ngày có nắng nóng nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Sang hai ngày 12 và ngày 13.
Mưa gia tăng trên khu vực.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Tập trung về lúc chiều tối.
Nhiệt độ tại đây cũng sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.